Chiều ngày 14 tháng 1, trong khuôn khổ hội nghị thường niên Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương lần thứ 27.
APPF 27, đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Đã có cuộc gặp với Tổng thư ký Quốc hội Vương quốc Campuchia Leng Penglong.
Tại cuộc gặp, đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc nhấn mạnh sẽ thúc đẩy triển khai thực hiện các thỏa thuận đã ký giữa Quốc hội hai nước.
Cũng như giữa Văn phòng Quốc hội Việt Nam và Ban Thư ký Quốc hội Campuchia đạt được hiệu quả cao nhất.
Trao đổi về dự án xây dựng nhà làm việc Quốc hội Campuchia, Tổng thư ký Quốc hội Lê Văn Long trân trọng cảm ơn Đảng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã dành cho Quốc hội Campuchia quà tặng ý nghĩa này, cho biết hiện nay Campuchia đang tích cực triển khai dự án.